Kính chào quý vị khán giả, mời quý vị theo dõi chương trình thời sự của truyền hình Nhân dân. Chương trình tối nay thứ hai ngày 16 tháng 1 sẽ có những nội dung chính sau đây. Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe thăm chính thức Việt Nam. Ngành nông nghiệp.
chương trình tối nay thứ hai ngày mười sáu tháng một sẽ có những nội dung chính sau đây
Công tố viên Hàn Quốc đề nghị ra lệnh bắt giữ lãnh đạo tập đoàn Samsung.
Kính thưa quý vị, nhận lời mời của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, chiều nay, Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe và phu nhân Akie Abe đã đến sân bay Nội Bài vào đầu giờ chiều nay, bắt đầu chuyến thăm chính thức Việt Nam từ ngày 16 đến ngày 17 tháng 1.
Lễ đón chính thức Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe và phu nhân đã diễn ra trọng thể tại Phủ Chủ tịch. Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì lễ đón.
Lễ đón Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe theo nghi lễ nhà nước.
Sau lễ chào cờ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Abe cùng duyệt đội danh dự.
Chuyến thăm lần này diễn ra trong bối cảnh quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng giữa hai nước đang phát triển mạnh mẽ và thực chất.
Đây là hoạt động mở đầu các hoạt động trong chuyến thăm của ông Abe đến Việt Nam.
Nhật Bản hiện là nước cung cấp vốn hỗ trợ phát triển chính thức ODA.
Lớn nhất cho Việt Nam, chiếm khoảng 30% tổng cam kết ODA của cộng đồng quốc tế đối với Việt Nam.
Đây là chuyến thăm Việt Nam lần thứ ba của Thủ tướng Abe.
Trong chuyến thăm lần thứ nhất năm 2006, ông Abe đã xác lập khuôn khổ quan hệ hướng tới xây dựng quan hệ đối tác chiến lược.
Đặt tiền đề cho việc nâng cấp quan hệ hai nước lên cấp này vào năm 2015.
Chuyến thăm thứ hai diễn ra vào năm 2013, ngay sau khi ông được bầu làm thủ tướng nhiệm kỳ hai.
Sau lễ đón chính thức, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe.
Đã có cuộc hội đàm và chứng kiến lễ ký kết văn kiện giữa đại diện hai nước.
Trong chiều nay tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có buổi tiếp Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe.
Bày tỏ vui mừng được gặp lại Thủ tướng Shinzo Abe, Chủ tịch Quốc hội đánh giá cao nỗ lực của Thủ tướng.
Vì một xã hội Nhật Bản và cộng đồng quốc tế có sự tỏa sáng của phụ nữ.
Vui mừng về kết quả tốt đẹp của cuộc hội đàm giữa Thủ tướng và Thủ tướng Chính phủ Việt Nam Nguyễn Xuân Phúc.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định Quốc hội, Chính phủ và nhân dân Việt Nam.
Hết sức coi trọng quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng với Nhật Bản.
Luôn coi Nhật Bản là đối tác quan trọng hàng đầu và lâu dài của Việt Nam.
Hiện Nhật Bản đang là nước cung cấp ODA lớn nhất, nhà đầu tư trực tiếp lớn thứ hai.
Đối tác thương mại lớn thứ tư của Việt Nam.
Về phần mình, Thủ tướng Shinzo Abe chia sẻ Nhật Bản mong muốn đóng góp tối đa.
Đối với sự phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam, trong đó có xây dựng cơ sở hạ tầng với chất lượng cao.
Nhân chuyến thăm lần này, Thủ tướng cho biết Nhật Bản cam kết sẽ hỗ trợ dự án đối phó.
Với xâm nhập mặn tại đồng bằng sông Cửu Long, về hòa bình, ổn định ở khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Nhật Bản khẳng định ủng hộ lập trường chính nghĩa của Việt Nam.
Thưa quý vị, chuyến thăm chính thức Việt Nam của Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe thể hiện sự coi trọng và quan tâm thúc đẩy quan hệ hữu nghị truyền thống và đối tác chiến lược sâu rộng giữa Việt Nam và Nhật Bản phát triển ngày càng mạnh mẽ, toàn diện và thực chất vì lợi ích của nhân dân hai nước, vì hòa bình, phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Có thể nói Việt Nam và Nhật Bản là hai đất nước cùng nằm ở châu Á Thái Bình Dương.

Mối quan hệ giữa Đảng Cộng sản Việt Nam và Đảng Cộng sản Nhật Bản đã có nền móng từ những cuộc gặp gỡ đầu tiên vào năm 1966 trước khi hai nước thiết lập quan hệ ngoại giao.
Không chỉ duy trì quan hệ tốt đẹp với Đảng Cộng sản Nhật Bản, Việt Nam cũng thể hiện sự tôn trọng thể chế chính trị của Nhật Bản, hợp tác ngày càng sâu rộng với Đảng NDP cầm quyền, tạo cơ sở chính trị ổn định và vững chắc cho quan hệ hai nước ngày càng phát triển.
Hiện tại mối quan hệ Việt Nam Nhật Bản được đánh giá là đang trong giai đoạn phát triển tốt đẹp nhất.
Kể từ khi hai nước thiết lập quan hệ ngoại giao năm 1973 đến nay, Nhật Bản là nước đầu tiên trong nhóm nước G7 đón Tổng Bí thư Việt Nam đến thăm vào năm 1995.
Thiết lập quan hệ đối tác chiến lược với Việt Nam năm 2009, công nhận quy chế kinh tế thị trường của Việt Nam năm 2011 và đặc biệt hai bên đã đạt khuôn khổ đối tác chiến lược sâu rộng vì hòa bình và thịnh vượng ở châu Á năm 2010.
Từ khi hai nước thiết lập quan hệ ngoại giao từ năm 1973 đến nay.
Đặc biệt là trong khoảng 3 thập kỷ vừa qua, cái sự phát triển nhanh chóng, ổn định, vững chắc và đi vào chiều sâu của quan hệ hai nước thì đã chứng tỏ cho chúng ta thấy rằng là cái sự khác biệt về thể chế chính trị nó không phải là nhân tố cản trở cái sự hợp tác giữa hai nước.
Mà trên cơ sở cái nền tảng, cái sự thống nhất về lợi ích, về kinh tế, về chính trị an ninh, nó sẽ tạo ra những cái bước phát triển, duy trì cái sự phát triển ấy nó ổn định và tiếp tục phát triển trong tương lai.
Do cùng có đường bờ biển kéo dài, hưởng nhiều lợi ích kinh tế từ biển, hai nước có nhiều cơ hội học hỏi, trao đổi kinh nghiệm trong lĩnh vực này, từ đó thắt chặt và mở rộng hợp tác ra nhiều mảng khác.
Nhật Bản cũng là đối tác kinh tế quan trọng hàng đầu của Việt Nam, là nhà cung cấp ODA số 1, nhà đầu tư lớn thứ hai và là đối tác thương mại song phương lớn thứ tư của nước ta.
Trong 11 tháng đầu năm 2016, kim ngạch thương mại song phương đạt 26,8 tỷ đô la.
Tính đến cuối tháng 11 năm 2016, Nhật Bản có 3.242 dự án đầu tư trực.
Tiếp nước ngoài còn hiệu lực tại Việt Nam với tổng vốn đầu tư đăng ký đạt hơn 42 tỷ đô la.
Sự phát triển không chỉ thể hiện bằng những con số tăng trưởng mà còn thể hiện qua chất lượng của những lĩnh vực hợp tác ngày càng thiết thực và gắn với nhu cầu phát triển bền vững của Việt Nam.

Rất quan tâm thì ngày càng nhiều cái doanh nghiệp Nhật Bản quan tâm đến những lĩnh vực đó. Những hợp tác của Việt Nam với Nhật Bản.

Đây là cơ hội mới và bước đầu tạo sự giao thông giữa các doanh nghiệp nhằm nâng cao tỷ lệ cung ứng nội địa, thúc đẩy việc xuất khẩu cho các doanh nghiệp Nhật Bản tại Việt Nam và các doanh nghiệp Việt Nam tại Nhật Bản, ベトナムを 目 指 す 企業さ ん たくさん い ま す。 そ ういった 方 々に 対 し て、 一つはこ うい っ た ビ ジネス チ ャンス の 機会 の 提供で す ね。 ご自 身 で輸出先 を 見つけ る のが 難 しい 方に。 đồng thời nâng cao thương mại hai chiều với các nước khác trong khu vực ASEAN.
Trong những năm qua, tăng cường hợp tác an ninh quốc phòng cũng là một trong những nội dung được quan tâm trong các chuyến thăm cấp cao giữa hai nước.
Nhật Bản có nhiều hỗ trợ với Việt Nam trong việc nâng cao khả năng tuần tra, phòng vệ và bảo đảm an ninh biển, tham gia các diễn đàn an ninh đa phương.